Ngày 10 tháng 1 năm 2017, khoảng 60 hộ dân đồng bào dân tộc Mơ Nông đã kéo nhau vào tiểu khu 145.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Nam Tây Nguyên.
Xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông để xin chia đất lập lán trại, xin được tái lập lại buôn cũ.
Mới đây, lãnh đạo hai tỉnh Đắk Nông và Bình Phước đã đối thoại vận động bà con không trở về phá rừng để tái lập buôn cũ.
Đây là tiểu khu 1487 thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn lâm nghiệp Nam Tây Nguyên, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Vào dịp trước Tết Nguyên đán vừa qua, nhiều hộ đồng bào Mờ Nông ở xã Bù Gia Mập, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước đã vào đây chia đất.
Dựng lán trại đòi lập lại buôn cũ.
Lý do mà bà con đưa ra là về đây sinh sống để được chăm sóc phần mồ mả tổ tiên theo phong tục của đồng bào dân tộc Mờ Nông.
Sự việc đã được đơn vị có trách nhiệm quản lý bảo vệ rừng là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Nam Tây Nguyên.
Trình báo các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương vào cuộc xử lý.
Phát hiện một số người dân của đồng bào dân tộc xã Quảng Trực với một số người dân của xã Bù Gia Mập của tỉnh Bình Phước.
Vào họ dựng lán trại thì chúng tôi đã tiến hành làm cái báo cáo với cấp lãnh đạo công ty.
Ngày 21 tháng 2, lãnh đạo hai tỉnh Đắk.
Nông và Bình Phước đã tổ chức tiếp và đối thoại với các hộ dân đồng bào dân tộc Mờ Nông để giải quyết các kiến nghị của bà con.
Tại buổi đối thoại, đại diện chính quyền hai tỉnh đã phân tích ảnh hưởng tới tình hình xã hội của địa phương.
Khẳng định tạo điều kiện tốt nhất để bà con trở về nơi đã được nhà nước tái định cư để phát triển sản xuất.
Ổn định đời sống, đồng thời khẳng định sẽ xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật.
Tôi cũng mong muốn rằng là xã Bù Gia Mập của chúng tôi cũng luôn ổn định.
Nhưng bây giờ số bà con mà về rồi thì rõ ràng là bây giờ ở Bù Gia Mập chúng tôi thì nó lại tương đối bị xáo trộn.
Nó cũng rất là khó, phải không?
Mà lãnh đạo huyện chúng tôi cũng chẳng muốn để bà con đi mà bây giờ tự nhiên là xã của chúng ta nó lại rời rạc ra.
Mà mong rằng là bà con chúng ta cũng nên suy xét cho nó kỹ.
Bởi vì khi chúng ta di chuyển rồi thì liên quan đến cái đời sống sinh hoạt của như vậy là mỗi con người.
Của gia đình và của cả một như vậy là cái buôn sóc.
Khu vực vùng này, kể cả phía bên này và phía bên kia.
Biên giới cả Ô Răng, Bù Gia Mập, Tuy Đức đều có bà con chúng ta qua lại thường xuyên.
Do đó cái việc mà đi lại để thăm viếng lẫn nhau là chuyện đó bình thường, không có vấn đề gì.
Nhưng cái việc mà về lại ở giữa cái khu rừng xanh đông đặc.
Thì cuộc sống như vậy thì Đảng, Chính phủ, nhà nước này sẽ không bao giờ chấp nhận được.
Tại vì về đó bà con sẽ sống bằng cách gì?
Đối với các điểm mồ mả, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông chỉ đạo công ty lâm nghiệp Nam Tây Nguyên.
Không được tác động để bà con thăm viếng, chăm sóc theo phong tục tập quán.
Nghiêm cấm các hộ dân trở về quê cũ phá rừng, lấn chiếm đất.
Nếu ai vi phạm thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
yêu cầu bà con nhanh chóng dỡ bỏ lán trại rời khỏi khu vực tại các tiểu khu một nghìn năm trăm linh một nghìn bốn trăm tám mươi bảy
Thuộc lâm phần quản lý của công ty lâm nghiệp Nam Tây Nguyên.
Yêu cầu Chi cục Kiểm lâm, Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức và các cơ quan chức năng tăng cường công tác quản lý.
Bảo vệ rừng, ngăn chặn và xử lý nghiêm những hộ vi phạm theo quy định của pháp luật.